Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 8 nghi phạm liên quan đến vụ cố ý gây thương tích.
Tại quán nhậu Hoa Rừng thuộc phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đã khiến cho một người bị thương nặng.
Vào ngày 30 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã tiếp nhận đơn tố cáo của anh Cao Văn Khánh, 26 tuổi.
Ngụ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương về việc bị một nhóm người cố ý gây thương tích tại quán ăn Hoa Rừng.
Qua điều tra, công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng xác định có 8 nghi can có liên quan, gồm Lang Văn Pháp, Nguyễn Ngọc Tuấn.
Bùi Cát Anh Quân, Võ Xuân Vũ, Võ Hữu Diện, Nguyễn Ngọc Tuấn Vũ, Nguyễn Trí Tài cùng ngụ tại thành phố Đồng Xoài.
Và Huỳnh Minh Trường, ngụ tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân từ hai người phụ nữ.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng này cùng một số tăng vật gồm một đao dài 65 cm.
Một dao tự chế dài gần 1,3 mét và một con dao dựa dài 85 cm.